Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã ban hành quyết định về việc phê duyệt kế hoạch tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học hai nghìn.
Kỳ thi vào lớp 10 sẽ được tổ chức chung cho tất cả các trường trung học phổ thông công lập.
Phương thức tuyển sinh là thi tuyển với 4 bài thi độc lập gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và bài thi thứ tư được lựa chọn ngẫu nhiên.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ công bố chọn bài thi môn thứ tư vào tháng 3 năm 2020.
Năm học 2019-2020, dự kiến toàn thành phố Hà Nội có 107.246 học sinh xét tốt nghiệp trung học cơ sở.